Tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp thủ hiến vùng lãnh thổ Bắc Australia Michael Gunner.
Thủ hiến khẳng định sẽ tạo điều kiện cho Vietjet Air sớm mở đường bay tới Darwin trong năm 2015.
Đồng thời, khuyến khích các doanh nghiệp của Việt Nam, trong đó có Vingroup, tăng cường đầu tư tại vùng lãnh thổ Bắc Australia.
Tại buổi tiếp, hai bên ghi nhận những thành quả tích cực của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Australia thời gian gần đây.
Trên các lĩnh vực chính trị, quốc phòng, thương mại, giáo dục, nông nghiệp. Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Với điều kiện thiên nhiên ưu đãi, gần gũi Việt Nam và có vị trí chiến lược.
Vùng lãnh thổ Bắc Australia có tiềm năng hợp tác to lớn về kết nối giao thông và du lịch với Việt Nam.
Đặc biệt là với các tỉnh phía Nam Việt Nam.
Thủ hiến vùng lãnh thổ Bắc Australia khẳng định coi trọng tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Đánh giá cao Việt Nam tiếp tục là đối tác nhập khẩu bò sống lớn thứ hai của vùng lãnh thổ Bắc Australia, chỉ sau Indonesia.
Hoan nghênh và sẽ tạo điều kiện cho Vietjet Air sớm mở đường bay tới Darwin trong năm 2019.
Khuyến khích các doanh nghiệp Việt Nam, trong đó có Vingroup, tăng cường đầu tư tại vùng lãnh thổ Bắc Australia.
Nhất là trong các lĩnh vực địa phương có thế mạnh như chăn nuôi, trồng trọt, du lịch.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã cùng thủ hiến vùng lãnh thổ Australia.
Chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Và Phòng Thương mại vùng lãnh thổ Australia, tạo khuôn khổ hợp tác giữa các doanh nghiệp hai bên trong thời gian tới.